Sáng nay Việt Nam công bố thêm 9 ca mắc COVID-19 tại Hà Nội và Đà Nẵng.
Trong số 9 ca dương tính với virus gây bệnh covid mười chín.
Có 5 ca liên quan đến Bệnh viện Đà Nẵng và 1 ca liên quan đến Bệnh viện C Đà Nẵng.
Trong 9 ca mắc covid mới này, có 5 ca liên quan đến bệnh viện Đà Nẵng.
Gồm một điều dưỡng bệnh viện, ba bệnh nhân và một người nhà.
Một ca liên quan đến bệnh viện C Đà Nẵng là bệnh nhân đi khám bệnh và 3 ca khác.
Cụ thể, ca bệnh số 451 là nữ 36 tuổi, là điều dưỡng bệnh viện Đà Nẵng.
Ca bệnh 452 là nam 52 tuổi, là bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Ca bệnh số 453 là nữ 56 tuổi, là bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Ca bệnh số 454 là nữ 65 tuổi, là người nhà đi chăm sóc bệnh nhân tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Ca bệnh số 455 là nữ 32 tuổi, là bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Là nữ 57 tuổi.
Ở đường Hải Phòng, quận Hải Châu, Đà Nẵng.
Ca bệnh số 457.
Là nam 70 tuổi.
Ở Hùng Vương, quận Hải Châu, Đà Nẵng.
Ca bệnh số 458.
Là nữ 38 tuổi.
Ở Hòa Sơn, quận Hòa Vang, Đà Nẵng.
Ca bệnh số 459.
Là nam 76 tuổi.
Ở Hoàng Hoa Thám, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Bệnh nhân đi Đà Nẵng khoảng 3 tuần nay.
Trong 459 ca mắc.
Đã có số ca điều trị khỏi là 369 ca.
Số ca còn đang điều trị là 90 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần.
Và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe là 81.546 người.
Trong đó cách ly tập trung.
Tại bệnh viện là 472 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là 14.213 người.
Cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú là 66.861 người.